Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, đồn biên phòng đồn Làng Mô vừa phối hợp với chính quyền địa phương xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Dựng xong 23 nhà bạt và lán trại ở khu vực an toàn cho các hộ dân đang bị ngập lụt và có nguy cơ sạt lở cao.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, do mưa lớn và lũ lên cao nên tại bản Sắt, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Xuất hiện 3 điểm sạt lở trên núi kéo dài 700 mét, trước nguy cơ bản sắt mất an toàn vì có khả năng sạt lở núi do ảnh hưởng của cơn bão số 10 sắp tới.
Tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng phối hợp với chính quyền địa phương di rời toàn bộ 18 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm và ngập lụt.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị khắc phục tạm thời các điểm sạt lở, tạo điều kiện thuận lợi trong lưu thông đến xã Trường Sơn và Bản Sắt.